Tiếp tục phiên họp toàn thể lần thứ 14, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã thẩm tra dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi. Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ dự phiên họp.
Đa số đại biểu nhất trí về sự cần thiết phải sửa đổi luật dân quân tự vệ năm 2009 để khắc phục những tồn tại, hạn chế, khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện luật dân quân tự vệ hiện hành, bảo đảm sự đồng bộ, tính thống nhất với luật quốc phòng sửa đổi năm 2018.
Cho ý kiến về tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp, một số ý kiến cho rằng quy định tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp như trong dự thảo luật là khó khả thi, vì theo quy định của Hiến pháp, luật doanh nghiệp và pháp luật có liên quan hiện nay ở nước ta có nhiều hình thức sở hữu, nhiều thành phần kinh tế, nên việc tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI, khó bảo đảm phù hợp với vị trí, chức năng của lực lượng tự vệ.
Về tổ chức mở rộng lực lượng dân quân tự vệ, một số ý kiến đề nghị nghiên cứu về tổ chức của dân quân tự vệ để tránh xu hướng chính quy hóa lực lượng này, không phù hợp với đường lối chiến tranh nhân dân, quy định cụ thể về điều kiện thành lập, quy mô của các đơn vị dân quân tự vệ ngay từ luật để thực hiện thống nhất.